Sau những vụ mùa thất thu, do là được mùa mất giá, còn được giá thì lại mất mùa. Năm nay người trồng cà phê tại miền núi, tại huyện miền núi Hướng Hóa của tỉnh Quảng Trị lại phải đứng trước những khó khăn do hạn hán kéo dài trong nhiều tháng liền.
Đến thời điểm hiện tại, dù những cơn mưa đã bắt đầu xuất hiện, nhưng người trồng cà phê tại đây dường như đã bất lực. Người dân nơi đây không còn mong đợi vào một vụ mùa đem lại thu nhập. Và năng suất của hơn 3.000 hecta cà phê tại đây đang bị sụt giảm nghiêm trọng do hạn hán kéo dài.
Vườn cà phê của gia đình ông Nguyễn Đình Mỹ ở thôn Tân Xuyên, xã Tân Hợp, huyện Hướng Hóa. Cây cà phê trơ cành do thiếu nước liên tục.
Gia đình ông có 2,5 hectare cà phê và đây được xem là loại cây trồng chủ lực.
Mang lại hiệu quả kinh tế lâu nay.

những diện tích cà phê còn lại có khả năng cho quả là do nằm ở gần khay suối được cung cấp nước đầy đủ
theo thống kê đến hiện tại lượng cây chết do hạn hán chiếm ba cây bị ảnh hưởng nặng do hạn hán chiếm bảy mươi năm
theo thống kê đến hiện tại lượng cây chết do hạn hán chiếm ba cây bị ảnh hưởng nặng do hạn hán chiếm bảy mươi năm